Sau 2 năm thực hiện triển khai đào tạo thí điểm 12 nghề chất lượng cao cấp độ quốc tế.
Chuyển giao từ Úc. Mới đây tại Hà Nội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tổng cục Giáo dục Nghề nghiệp đã tổ chức hội nghị đánh giá hoàn thành chương trình này.
Đào tạo nghề theo chương trình chuyển giao của nước ngoài là một trong những bước đi quan trọng.
Để nâng cao chất lượng nguồn nhân lực quốc gia.
Đây cũng là chương trình đào tạo nghề cấp độ quốc tế.
Thí điểm đầu tiên kể từ khi có quyết định 371 của Thủ tướng Chính phủ.
Về chuyển giao, đào tạo thí điểm các nghề trọng điểm cấp độ ASEAN quốc tế.
Sau 2 năm thực hiện, với 25 trường tham gia đào tạo thí điểm, kết quả có 724 sinh viên tốt nghiệp.
Trong đó tỷ lệ khá giỏi chiếm 90%, được cấp hai bằng của Úc và Việt Nam.
Sau khi tốt nghiệp tháng 11 năm 2019 đến nay, đã có gần 500 sinh viên trên tổng số 724 em.
Có việc làm tại các doanh nghiệp FDI.
Tại nước ngoài, nhiều sinh viên đã.
Khởi nghiệp tự tạo doanh nghiệp cho mình.
Quá trình đào tạo thí điểm chuyển giao quốc tế cũng đem đến cơ hội nâng cao năng lực chất lượng.
Đội ngũ nhà giáo cũng như đổi mới trong đào tạo nghề tại Việt Nam.
Bằng tốt nghiệp của em thì có thể xin việc được ở bên Úc và bên Việt Nam.
Hoặc có thể sang bên châu Âu nếu chỉ học thêm chứng chỉ nữa là có thể sử dụng được bằng đấy luôn ạ.
Bọn em đã đi làm, đã có việc làm ngay từ lúc ra trường.
Nhưng hiện tại thì em đang muốn tìm hiểu thêm những cơ hội việc làm ở nước ngoài nữa.
Cái mới nhất của cái chương trình này đấy là người ta tiếp cận đào tạo với một cách tiếp cận nó khác.
Nó khác cái đầu tiên ấy, đó là người ta tiếp cận theo cái năng lực.
Chương trình này nó mở ra cho chúng ta một cái việc là ta đã biết rằng là ta phải chuyển đổi như thế nào.
Khâu nào là cái khâu đột phá đầu tiên và những cái quy trình quản lý của nó tiếp theo.
Thì tôi cho rằng đó là một cái kết quả mà rất là lớn mà các trường tham gia đào tạo có thể học được.
Những thành công bước đầu của chương trình thí điểm của Úc.
Ra những cơ hội mới trong triển khai các chương trình đào tạo nghề cấp độ quốc tế tại Việt Nam.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng khẳng định sẽ tiếp tục triển khai chương trình này sâu rộng hơn nữa.
Để đáp ứng nhu cầu nâng cao kỹ năng nghề và năng suất lao động nước ta trong thời gian tới.